Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội thì tính từ 6 giờ đến 12 giờ ngày 29 tháng 7.
Hà Nội ghi nhận 26 trường hợp mắc mới covid mười chín.
Trong đó 7 ca tại cộng đồng và 19 ca tại khu cách ly tập trung.
Sáu ca mắc mới phân bổ tại quận Hoàng Mai gồm có 6 ca.
Huyện Thanh Trì 5 ca, huyện Hoài Đức, quận Hai Bà Trưng là đều 3 ca.
Quận Nam Tử Liêm, quận Đống Đa, quận Bắc Tử Liêm đều 2 ca.
Huyện Mê Linh, huyện Ba Vì, huyện Đông Anh đều một ca.
Như vậy, cộng dồn số ca mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 cho đến nay là 974 ca.
Trong đó 595 ca ghi nhận ngoài cộng đồng, 379 ca là đối tượng đã được cách ly.